Kính chào quý vị và các bạn.
Sáng nay, vùng áp thấp suy yếu từ bão số 2 đã giảm cường độ thành một vùng áp thấp trên khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp sẽ tan dần.
Trong đêm nay và ngày mai, cường độ mưa tại Đông Bắc Bộ có xu hướng giảm.
Tuy nhiên vẫn còn có mưa vừa mưa to đến rất to.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Sang đến ngày 13 và ngày 14, mưa sẽ giảm tiếp về diện và cường độ.
Tập trung về chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ cũng tăng chậm dần mỗi ngày khoảng 1 độ.
Vùng áp thấp sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến phía Tây Bắc Bộ.
Gây mưa to đặc biệt trong đêm nay và dạng sáng mai.
Nguy cơ cao xảy ra ngập úng khu vực trũng thấp hay sạt lở đất tại vùng núi.
Đặc biệt là thời điểm về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 28 đến 31 độ.
Ngày 13 và ngày 14 mưa giảm nhanh về diện và lượng.
Tập trung chính về chiều tối, đêm và sáng.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ tăng mỗi ngày khoảng 1 độ.
Tại miền Trung, khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng có mưa tập trung chính trong hôm nay và ngày mai.
Với lượng mưa vừa, có nơi mưa to.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có mưa rải rác.
Từ ngày 13, mưa có xu hướng giảm hơn về lượng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ và tăng lên mức 31 ba mươi bốn độ trong 2 ngày tiếp theo.
các tỉnh từ đà nẵng đến hà tĩnh
Bình Thuận có mưa rào rải rác trong 3 ngày tới.
Chủ yếu là mưa cục bộ về chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Mưa rông tại khu vực Tây Nguyên chỉ xuất hiện cục bộ về chiều tối.
Sang đến ngày 13 và ngày 14, mưa sẽ giảm tiếp, ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 27 ba mươi độ và tăng lên mức 29 ba mươi hai độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực các tỉnh Nam Bộ cũng có mưa.
Rông trong ngày mai, cục bộ xuất hiện về chiều tối.
Tập trung tại Tây Nam Bộ, sau giảm hẳn, nhiệt độ 3 ngày tới giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.